Theo bản tin về dịch COVID-19 của Bộ Y tế trưa ngày 9 tháng 7 cho biết, Việt Nam có thêm 609 ca mắc COVID-19.
Trong đó thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục nhiều nhất với 479 ca mắc. Tổng số ca mắc của Việt Nam đến nay là 25.419 ca.
Tính từ 6 h đến 12 h ngày chín tháng 7 có 609 ca mắc mới, 6 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh, 603 ca ghi nhận trong nước.
Tại thành phố Hồ Chí Minh là 479 ca, Bình Dương 66, Đồng Nai 17, Bắc Giang 9, Trà Vinh 8, Bắc Ninh 7, Quảng Ngãi 7, Bà Rịa Vũng Tàu 4, Hà Nội 2, Vĩnh Phúc 4, Vĩnh Phúc 1, Bạc Liêu 1, Lâm Đồng 1, Thanh Hóa.
Trong đó 480 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Tính đến 12 giờ ngày 9 tháng 7, Việt Nam có tổng cộng là 23.513 ca ghi nhận trong nước và 1.900.

Số lượng ca mắc mới ghi nhận trong nước tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 21.943 ca, trong đó có 6.176 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.